Tới thời điểm hiện tại, bệnh dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại tất cả các huyện và thành phố của tỉnh Lạng Sơn.
Trong đó đã có hơn 11.000 hộ chăn nuôi lợn tại 204 xã trên địa bàn tỉnh có lợn nhiễm bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Với tổng số đàn lợn tiêu hủy lên đến hơn 76.000 con, chiếm khoảng 1/5 tổng đàn lợn toàn tỉnh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã có công điện khẩn chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Triển khai thành lập 12 chốt kiểm dịch, ngăn chặn, tăng cường kiểm tra, kiểm soát vận chuyển lợn.
sản phẩm từ lợn trong và ngoài tỉnh, xử lý các trường hợp vi phạm về vận chuyển lợn mắc bệnh và nghi mắc bệnh.
Kịp thời huy động các lực lượng tham gia vào công tác phòng chống dịch.
Đồng thời hướng dẫn các địa phương, người chăn nuôi tăng cường giám sát dịch bệnh, xử lý ổ dịch kịp thời.
Thực hiện chăn nuôi an toàn và hiệu quả.